Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa có văn bản đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án đoàn thanh tra Bộ Xây dựng có hành vi nhận hối lộ. Trước đó vào ngày 12 tháng 6, đoàn thanh tra Bộ Xây dựng bị Công an tỉnh Vĩnh
Phúc lập biên bản về hành vi vòi tiền trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc. Hiện Công an tỉnh Vĩnh Phúc vẫn đang tạm giữ hai cán bộ của đoàn thanh tra là bà Nguyễn Thị Kim Anh, Phó trưởng phòng phòng chống tham nhũng và ông Đặng Hải Anh, chuyên viên phòng thanh tra xây dựng 2 thuộc Thanh tra Bộ Xây dựng. Tại khu vực bản Na Sang 1, xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, Công an huyện Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án, bắt một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất.
Đã bắt quả tang đối tượng Lầu A Nhìa, chú xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét tại chỗ, cơ quan công an thu giữ hai bánh heroin khối lượng khoảng 700 gram, một con dao nhọn và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Lầu A Nhìa khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới, đang vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Đêm qua, lực lượng công an thành phố Sóc Trăng bất ngờ kiểm tra dịch vụ karaoke Chân Nhi.
Thuộc khóm 1 phường 4 thành phố Sóc Trăng, phát hiện nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Bất ngờ kiểm tra tại phòng số 2, 4, 5, 6, 7 dịch vụ karaoke Trân Nhi thuộc khóm 1 phường 4 thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an phát hiện trong các phòng karaoke có 28 đối tượng gồm 19 nam và 9 nữ có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện 3 gói ma túy đá, 4 viên thuốc lắc, số tiền 10 triệu đồng, 3 điện thoại di động.
Cùng một số tăng vật có liên quan. Tiến hành thử test nhanh, kết quả có 19 đối tượng dương tính với ma túy.
Chuyên đột nhập vào nhà nghỉ, khách sạn trộm cắp tài sản, đối tượng Võ Mộc Chiêu, chú xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, ra lệnh tạm giam 2 tháng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 6, nhận được tin báo của người dân tại khách sạn Naha Hana trên đường 3 tháng 2, phường 1, thành phố Đà Lạt.
Bị kẻ gian đột nhập vào phòng lấy trộm 23 triệu đồng của du khách.
Công an thành phố Đà Lạt đã xác định đối tượng Võ Mộc Chiêu có nhiều nghi vấn.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, Chiêu đã thừa nhận hành vi trộm cắp của mình.
Qua đấu tranh khai thác, Triều thừa nhận chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, từ giữa tháng 5 năm 2019 đến nay.
Chiêu đã thực hiện 5 vụ trộm của du khách tại các nhà nghỉ khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tổng trị giá gần 50 triệu đồng.
Cố vượt qua đường sắt.
Một tài xế xe tải bị tàu húc lìa chân. Vụ việc xảy ra vào trưa nay tại Hà Tĩnh.
Vào khoảng 12 h 30 phút trưa ngày hôm nay, đoàn tàu đang chạy trên đường sắt Bắc Nam đến địa phận xã Đức Châu, huyện Đức Thọ.
Thì tông trúng vào chiếc xe tải biển kiểm soát 29.
Chưa rõ danh tính tài xế đang cố băng qua đường sắt.
Xe tải bị tàu tông mạnh kéo lê khoảng 100 mét mới dừng lại.
Vụ tai nạn khiến cho tài xế xe tải bị cán đứt lìa một chân, rơi vào tình trạng nguy kịch.
Tại hiện trường, chiếc xe bị biến dạng, hư hỏng nặng, mắc kẹt dưới đầu tàu.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.